Những tác động tiêu cực của rác thải sinh hoạt và rác thải nhựa đã ảnh hưởng rất lớn đến nhiều hệ sinh thái biển.
Và hơn 1.000 loài sinh vật biển tại huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng.
Vì thế, việc bảo vệ môi trường biển trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Đảo Tiền Tiêu Bạch Long Vĩ là nơi tránh trú bão của nhiều tàu thuyền hoạt động đánh bắt tại Vịnh Bắc Bộ.
Nhiều thuyền viên lưu trú chưa có ý thức giữ gìn vệ sinh chung, còn xả rác bừa bãi, đặc biệt là rác thải nhựa.
Trước tình trạng trên, chính quyền huyện đảo Long Vĩ phối hợp với các đơn vị tăng cường công tác tuyên truyền cho người dân trên đảo.
Ngư dân và thuyền viên lưu trú về tác hại của rác thải nói chung và rác thải nhựa nói riêng.
Nhằm nâng cao nhận thức của nhân dân, thuyền viên mỗi khi lên đảo hiểu về trách nhiệm nghĩa vụ giữ gìn môi trường chung.
Không xả rác thải nhựa trực tiếp xuống biển làm ảnh hưởng đến hệ sinh thái xung quanh đảo.
Từ những việc làm cụ thể này, huyện đảo Bạch Long Vĩ sẽ tiếp tục phát triển theo hướng xanh, sạch đẹp và bền vững, thu hút khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng.